Đã thành thông lệ, vào dịp Quốc khánh, đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La lại tập trung về cao nguyên Mộc Châu để vui Tết độc lập mùng 2 tháng 9.
Từ nhiều năm nay, Tết độc lập đã trở thành ngày hội, không chỉ mang ý nghĩa quan trọng trong đời sống tinh thần của đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La.
Mà còn là điểm đến của đông đảo du khách trong và ngoài nước trong dịp này.
Năm nào cũng vậy, vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, vợ chồng ông Vàng A Tủa ở bản Phiêng Cành, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu.
lại đến khu vực trung tâm thị trấn Mộc Châu để vui Tết độc lập.
Cùng với sự đổi thay trong đời sống đồng bào Mông vùng cao, việc đi chơi Tết độc lập cũng càng thêm vui vẻ và ý nghĩa hơn.
Còn đối với bà Mùa Thị Cháu ở huyện Vân Hồ, năm nay đã ngoài 80 tuổi.
Với bà, niềm vui như được nhân đôi khi cùng con cháu về thị trấn Mộc Châu vui Tết.
Bà còn có lời hẹn ước với người bạn từ những mùa Tết trước để cùng gặp nhau trong ngày mùng 2 tháng 9 trên cao nguyên Mộc Châu.
Đây cũng là truyền thống tốt đẹp được đồng bào Mông ở nơi đây gìn giữ từ lâu nay.
Hôm nay được cùng con cháu đi chơi Tết tôi rất vui.
Cũng mong được gặp lại những người bạn năm xưa, vì năm nào cũng vậy, đều hẹn nhau ở đây để cùng gặp nhau.
Hôm nay là lần đầu tiên tôi tới Mộc Châu dự và đúng vào hôm chợ tình, tôi thấy cảm nhận ở đây.
Tuy rằng trời mưa nhưng không khí ở đây nó rất là nhộn nhịp và vui vẻ.
Tôi rất thích cái chợ tình này bởi vì mọi người ở đây là rất thân thiện, rất là hiếu khách.
Tôi mong rằng nếu có điều kiện thì lần sau tôi lại lên Mộc Châu lần nữa.
Những ngày này, không khí đón Tết độc lập tràn ngập các tuyến đường trên cao nguyên Mộc Châu.
Đông đảo người dân từ già trẻ gái trai súng xính trong những bộ váy áo sặc.
Sỡ, tận hưởng niềm vui Tết độc lập với mục tiêu bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc.
Những năm gần đây, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã đưa hoạt động đón Tết độc lập trở thành chương trình ngày hội văn hóa các dân tộc.
Qua đó thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến với mảnh đất cao nguyên Mộc Châu mến khách này.